Thưa quý vị, theo ước tính, Việt Nam hiện có hơn 70 triệu người sử dụng Internet.
Trong giai đoạn đẩy mạnh và tăng tốc chuyển đổi số hiện nay, các đối tượng xấu đã lợi dụng sự bùng nổ về công nghệ thông tin.
Những tiện ích mà công nghệ thông tin mang lại để thực hiện nhiều vụ lừa đảo trực tuyến, chiếm đoạt tài sản có giá trị cao.
Các hình thức lừa đảo ở trên mạng thì liên tục gia tăng không ngừng, từ lừa đảo đánh cắp thông tin cá nhân, lừa đảo tình cảm, lừa đảo đầu tư với những chiêu trò vô cùng tinh vi.
Vậy cụ thể phương thức lừa đảo ra sao và cần phải cảnh giác với những thủ đoạn này như thế nào đang là đề tài nóng ở trên mạng xã hội. Công an thành phố Cần Thơ tạm giữ hình sự Lê Thanh Thuận, 25 tuổi.
các hình thức lừa đảo trên mạng liên tục gia tăng không ngừng từ lừa đảo đánh cắp thông tin cá nhân lừa đảo đầu tư với những chiêu trò vô cùng tinh vi
Biến mất. Với thủ đoạn trên, từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 11 tháng 12, Lê Thanh Thuận đã thực hiện trót lọt 6 vụ lừa đảo, chiếm đoạt được 6 xe máy.
Vụ việc ngay lập tức được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội để người dân cảnh giác trước chiêu thức lừa đảo tinh vi này.
you.
thủ đoạn lừa đảo tình vi
Đảo này không mới nhưng năm nào cũng thấy xuất hiện và có rất nhiều người bị lừa, đặc biệt là những cô gái trẻ nhẹ dạ cả tin.
Mọi người nên nhớ, cơ hội kiếm tiền không bao giờ dễ dàng như thế.
Ở gần nhà mình cũng có một bạn nữ bị dính bẫy lừa đảo tương tự như này.
Nhiều cô gái ham muốn vật chất, không muốn làm lụng kiếm tiền sẽ rất dễ dính bẫy của các đối tượng.
Không có việc kiếm tiền nào là dễ dàng cả, cần tỉnh táo trong mọi trường hợp.
Liên tiếp những thủ đoạn, đa dạng phương thức lừa đảo dù đã được khuyến cáo nhưng vẫn có nhiều người sập bẫy.
Có thể thấy, kẻ xấu thường tiếp cận nạn nhân thông qua các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Khi nạn nhân mắc bẫy, bọn chúng thực hiện các chiêu lừa đảo hết sức tinh vi theo một kịch bản đã dựng sẵn.
Một chiêu thức lừa đảo vô cùng tinh vi phổ biến trong thời gian gần đây là lấy lại tiền khi đã bị lừa.
Các đối tượng sẽ mạo danh các chức danh như công an, luật sư, kiểm sát viên.
Khi nạn nhân tin tưởng vào khả năng lấy lại được tiền.
Các đối tượng lừa đảo sẽ yêu cầu thanh toán dưới dạng phí xử lý, phí pháp lý hoặc bất kỳ lý do hợp lý nào khác.
Dù với chiêu thức lừa đảo nào thì mục tiêu cuối cùng của chúng là yêu cầu nạn nhân chuyển khoản tiền.
Bởi vậy, người dân tuyệt đối không được thực hiện và cần tuân thủ theo phương châm không rõ người, không rõ việc thì không chuyển khoản.
Cư dân mạng cho rằng người dân nên tìm hiểu các phương thức lừa đảo, cần bình tĩnh, suy nghĩ thấu đáo trong mọi tình huống để tránh sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Các vụ việc lừa đảo liên tục xảy ra cho thấy một phần do người dân không đủ tỉnh táo để thoát những cái bẫy của bọn tội phạm.
Người dân nên thận trọng với những lời mời chào chuyển khoản, tuyệt đối không chuyển tiền khi không rõ người, không rõ việc.
Khi chẳng may mắc bẫy lừa đảo, nạn nhân cần bình tĩnh.
Sau đó thu thập lại toàn bộ thông tin liên quan.
Đến hành vi lừa đảo như tin nhắn, ghi âm cuộc gọi, giao dịch chuyển tiền để làm chứng cứ.
Có thể dùng hình ảnh, file âm thanh và tố cáo về hành vi lừa đảo tới cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Người dân nên tự mình cảnh giác trước nhiều chiêu trò lừa đảo ngày càng tinh vi hiện nay.
Học cách bảo vệ mình là cách tốt nhất để tránh bị lừa đảo, tiền mất tật mang.
Trong thời gian qua, để bảo vệ người dân, cộng đồng trước vấn nạn lừa đảo trực tuyến.
Bộ Công an đã triển khai nhiều biện pháp.
Kỹ thuật, hoạt động tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân.
Một số biện pháp bước đầu mang lại hiệu quả nhất định.
Cư dân mạng cũng mong muốn các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục có những biện pháp hữu hiệu hơn nữa.
Để làm trong sạch không gian mạng.
Thời gian qua mình thấy Bộ Công an liên tục tuyên truyền cảnh báo người dân.
Nhờ vậy người dân cũng đã cảnh giác hơn.
Mong thời gian tới sẽ tiếp tục có những biện pháp tốt hơn nữa.
Để ngăn chặn và xử lý các hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Các cơ quan chức năng vào cuộc là một chuyện.
Người dân cũng nên tuân thủ cảnh giác mọi lúc mọi nơi.
Nhận định rõ ràng để tránh bị mắc bẫy của chúng.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Người dân cũng cần ý thức cảnh giác.
Tuyệt đối không tin và làm theo các tin nhắn cuộc gọi lạ.
Bạn có suy nghĩ như thế nào về nội dung mà chúng tôi đề cập hôm nay?
hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình công an nhân dân